Cao tốc Bắc Nam phía Đông là dự án trọng điểm quốc gia, đồng thời là nhiệm vụ trọng tâm nhất của Bộ Giao thông Vận tải trong nhiệm kỳ này.
Công việc thực hiện còn nhiều khó khăn phức tạp liên quan đến nhiều bộ ngành địa phương.
Do vậy, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đề nghị sớm xây dựng phê duyệt kế hoạch tổng thể từng dự án, thành phần.
Để có thể khởi công một số đoạn tuyến trong năm nay.
công việc thực hiện còn nhiều khó khăn phức tạp liên quan đến nhiều bộ ngành địa phương
Ví dụ như mặt cắt ngang điển hình rồi bố trí kết cấu mặt đường thế nào, rồi bố trí đường gom ra sao.
Đường găng thứ hai là thỏa thuận với các bộ ngành địa phương.
Để dự án có tính khả thi cao, nhiều ý kiến tại cuộc họp cho rằng các đơn vị tư vấn thiết kế phải khảo sát kỹ thiết kế.
Tránh tình trạng bổ sung hạng mục, đội vốn, ra soát, đánh giá tác động môi trường.
Đặc biệt, xây dựng cơ chế chính sách phải lấy bài học từ dự án Quốc lộ 1.
Một cái dự án mà chúng ta đưa ra.
Khi triển khai tổ chức đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư mà phương án tài chính không hoàn thành.
Dự án không khả thi thì trách nhiệm thuộc về ai?
Nên tôi nghĩ cái này chúng ta phải lật ngược lại để lo ngay từ bây giờ. Yeah.
Không báo cáo các đồng chí là một cái phương án tài chính nó không khả thi.
Thì đương nhiên nhà đầu tư người ta sẽ không vào.
Nhấn mạnh về tiến độ, trách nhiệm của ban quản lý dự án.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể yêu cầu các thứ trưởng.
Cần khẩn trương làm việc với ban quản lý dự án xây dựng.
Lộ trình kế hoạch, tiến độ cụ thể.
Đồng thời tiến hành rà soát các thủ tục hồ sơ liên quan đến khảo sát.
Thiết kế, thủ tục pháp lý để không lặp lại những hạn chế, bất cập từ các dự án trước đó.
Khi thực hiện dự án này, tôi cũng giao trách nhiệm cho là vụ đối tác công tư.
Bộ Kế hoạch Đầu tư và đặc biệt là giám đốc các ban quản lý dự án.
Các anh rà soát lại các cái kết luận của thanh tra kiểm toán.
Và của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Liên quan đến việc chúng ta thực hiện mở rộng quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh qua Tây Nguyên.
Các anh nghiên cứu giùm tôi các hạn chế yếu kém mà các cơ quan đơn vị này chỉ ra.
Để là chúng ta phải rút kinh nghiệm.
Và trong cái dự án này dứt khoát là chúng ta không lặp lại cái hạn chế đó.
Bộ trưởng cũng yêu cầu các đơn vị liên quan sớm hoàn thiện hồ sơ nghiên cứu khả thi.
Đối với 5 dự án Cao Bồ, Mai Sơn, Cam Lộ, La Sơn.
Dầu Dây, Phan Thiết, Ninh Bình, Nghi Sơn, Nghi Sơn, Bãi Vọt, Mai Sơn, quốc lộ 45.
Và hoàn thành trong tháng 5 năm 2018.
Các dự án còn lại phải hoàn thành trước 31 tháng 7 năm 2018.